Đại biểu là cán bộ, hội viên, thanh niên tiêu biểu đã về tham dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 8 Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Dự kiến đại hội sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 12 tại thủ đô Hà Nội.
Với khẩu hiệu Thanh niên Việt Nam yêu nước, sáng tạo, tình nguyện, hội nhập, phát triển.
Các đại biểu về tham dự đại hội là những thanh niên tiêu biểu trên mọi lĩnh vực trong và ngoài nước.
đại hội dự kiến xác định mười chỉ tiêu trọng tâm thực hiện trong giai đoạn năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Đặc biệt là tại phiên bế mạc đại hội sẽ diễn ra chương trình đối thoại giữa các đại biểu thanh niên với Thủ tướng Chính phủ.